Triển lãm năm nay với quy mô hơn 450 đơn vị đến từ 25 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Ngoài việc trải nghiệm các sản phẩm công nghệ và dịch vụ viễn thông, công nghệ thông tin và truyền thông đa dạng.
Giải pháp hỗ trợ tổ chức kinh tế và chính phủ điện tử.
Tại đây, các nhà sản xuất phim có cơ hội giao lưu học hỏi, tiếp cận công nghệ phim.
Truyền hình 4.0, công nghệ kỹ xảo quốc tế, cùng các thiết bị hiện đại và dịch vụ tiền kỳ và hậu kỳ thú vị.
Đặc biệt, triển lãm có sự hiện diện của các doanh nghiệp khởi nghiệp Việt Nam.
Thông qua các chương trình hỗ trợ từ Bộ Khoa học và Công nghệ.
Triển lãm diễn ra đến hết ngày 8 tháng 6.